Liên quan đến vụ ba thợ lặn mất tích khi đang trục vớt con tàu chìm tại sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến chiều nay 11 tháng 12, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tìm thấy một thi thể nạn nhân.
Đến 16 h ngày 11 tháng 12, sau thời gian nỗ lực tìm kiếm, lực lượng cứu hộ, cứu nạn đã tìm được một thi thể nạn nhân.
Trong số 3 thợ lặn mất tích khi đang trục vớt container của tàu Vietsun Integrity trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Đưa vào bờ. Nạn nhân được vớt đầu tiên là Cao Văn Lý, sinh năm 1975, quê Kiên Giang. Cảng vụ Hàng hải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang phối hợp với cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an thành phố Hồ Chí Minh, biên phòng, lực lượng y tế tìm kiếm các nạn nhân.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị chức năng điều tra làm rõ vụ việc.